Tại tỉnh Đắk Lắk cũng đang bước vào cao điểm mùa khô. Cùng với ảnh hưởng của đợt nắng nóng kéo dài.
Đã khiến nhiều công trình hồ đập trên địa bàn tỉnh bị cạn kiệt nguồn nước.
Tỉnh Đắk Lắk đang khẩn trương triển khai các biện pháp chống hạn nhằm ổn định tình hình sản xuất.
Cho nhân dân và giảm thiệt hại do hạn hán gây ra.
Đắk Lắk có 352 công trình thủy lợi, trong đó có 28 công trình hồ chứa đã cạn kiệt nguồn nước.
Không còn khả năng bơm tưới, 83 hồ chứa có dung tích dưới 50%.
Hiện các địa phương đang nỗ lực phối hợp chặt chẽ với các đơn vị quản lý công trình thủy lợi.
Để tích cực bơm nước từ hồ chứa lên kênh mương dẫn nước để cứu diện tích cây trồng đang thiếu nước trầm trọng.
Hướng dẫn các địa phương sử dụng nước hợp lý, đồng thời là khuyến cáo các chủ đập là phải cuối vụ là phải tích nước tối đa.
Và tưới chủ động, tưới tiết kiệm, dùng các giải pháp là tùy theo điều kiện thực tế của công trình mà.
Dùng các giải pháp thủy lợi hợp lý. Đến nay, có khoảng 2.055 hecta cây trồng các loại và một số diện tích ao nuôi thủy sản đã bị khô hạn.
Khoảng 1.500 hộ thiếu nước sinh hoạt. Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo các sở, ngành, đơn vị.
Địa phương khảo sát, đánh giá nguồn nước dự trữ tại các hồ chứa, công trình thủy lợi trên địa.
Bàn để có phương án sử dụng nước hợp lý, tăng cường công tác tuyên truyền, hướng dẫn người dân.
Chủ động tích trữ nước, sử dụng hiệu quả, tiết kiệm nước, chống thất thoát lãng phí nước, đồng thời khuyến.
Khích nhân dân chuyển đổi cơ cấu cây trồng, sử dụng giống ngắn ngày, chịu hạn đối với cây trồng dài.
Ngày có giá trị kinh tế cao, cần áp dụng các kỹ thuật canh tác nông nghiệp tiên tiến, áp dụng công.
Nghệ cao, tiết kiệm nước để ứng phó với tình trạng hạn hán đang diễn ra trên diện rộng.